Liên quan đến vụ hỗn chiến ở Hóc Môn khiến hai người thương vong, vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam 12 người để điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào hơn giờ ngày 18 tháng 3, xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Hai nhóm thanh niên đi trên nhiều xe máy cầm theo hung khí xảy ra xô xát trên đường Trần Văn Mười.
Xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Vụ việc trên đã khiến một người bị thương và một người chết.
Bước đầu, người tử vong được xác định là nam thanh niên 24 tuổi trú tại huyện Hóc Môn.
Nhận được tin báo, công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Và các đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Cũng như lấy lời khai của những người liên quan để phục vụ công tác điều tra.
bước đầu người tử vong được xác định là nam thanh niên hai mươi bốn tuổi trú tại huyện hóc môn
bước đầu người tử vong được xác định là nam thanh niên hai mươi bốn tuổi trú tại huyện hóc môn